Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu. 54.
Bị cáo bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao và một số tỉnh thành phố.
Trong vụ án này, bị cáo Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, được xác định đã 37 lần nhận hối lộ.
Với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 253 lần với tổng số tiền là 42,6 tỷ đồng.
Bị cáo Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.

Theo chỉ đạo của ông Trung, từ năm 2016 đến năm 2019, dù việc trồng mới cây xanh ở Hà Nội đủ điều kiện đấu thầu.
Nhưng ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng lại ký hợp đồng đặt hàng.
Đơn vị này giao công ty cây xanh, đơn vị trực thuộc Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và công ty sinh thái xanh trồng cây trước rồi mới lập dự toán thẩm định.
Khi thực hiện hợp đồng với ban duy tu, công ty cây xanh đã ký hợp đồng với thương lái trôi nổi trên thị trường để nâng khống giá đầu vào cây xanh.
Công ty cây xanh sau đó cùng với cán bộ ban duy tu cung cấp báo giá sai quy định, hợp thức chứng thư thẩm định giá để đẩy giá cây lên cao.
Theo Viện Kiểm sát, trong vụ án có 16 hợp đồng giữa Ban Duy Tu với hai công ty trên đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 34 tỷ đồng.
Cùng vụ án, Viện Kiểm sát còn truy tố 14 người khác về các tội buôn lậu, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
In, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng tử, thu nộp ngân sách nhà nước, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ Phan Công Khanh, 29 tuổi, quê tại tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Phan Công Khanh, 29 tuổi, quê tại Bến Tre, tạm trú tại quận 7, bị một người nộp đơn tố cáo có hành vi chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến mua bán dòng ô tô đắt tiền. Khanh được biết đến là người chơi ô tô đắt tiền lẫn mô tô phân khối lớn ở có tiếng tại Việt Nam.
Vào đầu tháng 6 vừa qua, Khanh cũng vừa khai trương cửa hàng siêu xe Car Super tại đường Trần Hưng Đạo, quận 1, tp Hcm.
Cũng với hành vi chiếm đoạt tài sản của người khác, một đối tượng đã bị công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã quốc tế đặc biệt.
Và sau 12 năm lẩn trốn, đối tượng đã bị lực lượng phối hợp của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắc, Công an tỉnh Hà Tĩnh, cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào và Công an Lào bắt giữ.
Đó là Nguyễn Văn Thắng quê tại tỉnh Hà Tĩnh, trước khi bỏ trốn thường trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk. Năm.
Năm 2011, Nguyễn Văn Thắng cùng với vợ là Phan Thị Tùng đã lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Và một giấy chứng nhận quyền sử dụng của nhiều người trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Thắng và Tùng sau đó đã tìm cách trốn sang Lào và Thái Lan.
Đến ngày tám tháng 7, khi Thắng từ Thái Lan.
Sang Lào đã bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh, cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào và công an Lào bắt giữ.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắc đang củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Văn Thắng.
Đồng thời tiếp tục truy bắt Phan Thị Tùng theo lệnh truy nã quốc tế đặc biệt.
Sáng mai 11 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 54 bị cáo.
Trong vụ chuyến bay giải cứu.
Bị cáo bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao và một số tỉnh thành phố.
Trong vụ án này, bị cáo Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Được xác định là đã 37 lần nhận hối lộ với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng.
Bị cáo Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 253 lần.
Với tổng số tiền là hơn 42,6 tỷ đồng.
Bị cáo Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị cáo Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Cùng bị truy tố về tội nhận hối lộ là một số đại sứ, cán bộ ngoại giao.
Làm việc tại Nhật Bản, Malaysia, Nga và Angola.
Liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, làm 11 người thương vong.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam hơn 90 đối tượng.
Trong đó đã khởi tố 76 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Và khởi tố các bị can còn lại về các tội không tố giác tội phạm.
Tội che giấu tội phạm và tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Đến nay, cơ quan công an đã thu giữ 20 khẩu súng các loại.
Gồm súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế.
Hai quả lựu đạn, hơn 1.000 viên đạn các loại.
Kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ.
Nòng giảm thanh, hai ống ngắm.
Bộ mô hình mìn tập, 30 con dao các loại.
Cờ Phuro, hàng chục điện thoại di động, thẻ nhớ.
Thiết bị điện tử các loại.
Cùng nhiều ná cao su và các tài liệu chứng cứ liên quan khác.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Bình Dương, công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã bắt giữ đối tượng Dương Phú Hiền.
Sinh năm 1976, quê tại tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng Dương Phú Hiền.
Và một phụ nữ sinh năm 1983.
Hiện đang sinh sống tại phường Phú Lợi.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
có quan hệ tình cảm từ giữa năm hai nghìn hai mươi hai
2022.
hiền thường sinh sống ở tỉnh bình dương
Hiền thường xuyên đi làm việc.
Ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Nên cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 29 tháng 6 năm 2023.
Hiền đón xe khách từ Kiên Giang.
Đến thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Và chuẩn bị một chai xăng, một con dao.
Mục đích tìm bạn gái để giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 7 giờ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Hiền thấy bạn gái đang đi bộ trước cổng một siêu thị.
Liền chạy tới tạt xăng và dùng bật lửa đốt.
Khiến nạn nhân nằm gục xuống đường.
Lúc này Hiền tiếp tục dùng dao đâm nạn nhân bị thương.
Sau khi gây án, Hiền bỏ trốn khỏi hiện trường.
Còn nạn nhân được người dân hỗ trợ đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Quá trình điều tra truy xét, công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã phát hiện bắt giữ được Dương Phú Hiền.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Gia Lai.
Bị bắt về hành vi mua bán trái phép 8.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Đức Thành trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh.
Vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Sáng ngày 28 tháng 6 vừa qua.
Công an tp Vinh đã phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng Ngô Đức Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp và 35 gam ma túy đá.
cùng một số vật chứng liên quan khác.
Để qua mắt lực lượng công an.
Sau khi lấy ma túy về, Thành mang giấu trong thùng loa.
Và nhiều địa điểm khác trong nhà.
Mục đích bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từng được xem là điểm nóng.
Khi tập trung các loại đối tượng liên quan đến ma túy.
Cũng như là nơi lẩn trốn của nhiều đối tượng truy nã.
Liên quan đến ma túy.
Để giải quyết địa bàn trọng điểm này.
Cấp ủy chính quyền địa phương xã Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ đã và đang huy động mọi nguồn lực.
Quyết liệt đấu tranh với tội phạm ma túy.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội. Hơn.
Mươi tuổi, ông Tráng A Vàng.
Ở bản Lóng Luông, xã Lóng Luông.
Là người đã chứng kiến nhiều sự đổi thay.
Ở nơi mà ông sinh ra lớn lên.
Ngày hôm nay trên quê hương của mình.
Cùng với sự quyết tâm của chính quyền địa phương.
Và sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Bà con nhân dân đã thay đổi cách nghĩ.
Cách làm, từng bước đẩy lùi.
Cái chết trắng ra khỏi đời sống. Cá nhân tôi thì thấy tình hình.

phóng viên báo quay ngược lại một địa điểm khác với tổng quãng đường di chuyển là mười ba một km

trong khi đó tài xế taxi lấy theo giá khoáng cao hơn giá nêm yết khoảng một trăm ba mươi đồng
khoảng mười bốn h ba mươi phút ngày ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba trong vai một hành khách
Phóng viên báo quay ngược lại một địa điểm khác với tổng quãng đường di chuyển là 13,1 km.

Tourist biển số 51F 71588, mã tài 411, từ sân bay Tân Sơn Nhất về gần Vinhomes Grand Park, quận 9, đường Nguyễn Xiển.
Phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, chiếc đồng hồ tính tiền nhảy số loạn xạ, không nhìn rõ số km và số tiền.
Quãng đường di chuyển khoảng 23 km, tài xế yêu cầu trả 480.000 đồng.
Mặc dù đồng hồ không nhìn rõ chữ số.
Theo giá niêm yết trên thân xe là 16.500 đồng, thì số tiền phóng viên phải trả là khoảng 380.000 đồng.
Tại điểm này, app của một hãng taxi báo giá cho chặng tương tự là 380.000 đồng cho xe 4 chỗ.
Còn ứng dụng GrabCar xe 4 chỗ báo giá 298.000.
Đồng. Cái tụi đó nó ăn giá trên trời không à. Chính xác luôn. Nhưng mà có từ đó biết mà nó có mấy bữa mà bị kẹt xe hung quá nha, nó đi về quận nhất 500 ngàn đó. Cũng có thể là do đồng hồ, anh nghĩ là nó sẽ có cái vấn đề ở đồng hồ.
Phóng viên đi từ sân bay Tân Sơn Nhất về địa chỉ 42 Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Bằng xe dịch vụ có ghi chữ xe taxi.
Biển số 50E 0.

còn ứng dụng grabcar xe bốn chỗ báo giá hai trăm chín mươi tám đồng cho xe bốn chỗ
biển số năm mươi đồng

Trước đó, ngày 23 tháng 3 năm 2023, liên quan đến vụ việc đi 7 km từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Du khách Nhật bị taxi chặt chém 1,2 triệu đồng tiền cước.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế trên.
Trong đó, hành vi không sử dụng đồng hồ tính tiền cước theo quy định.
Khi chở khách, điều khiển xe chở khách không có phù hiệu theo quy định, bị xử phạt 6,7 triệu đồng.
Bên cạnh đó, xử phạt hành vi vi phạm hành chính đối với chủ phương tiện vì đã giao phương tiện.
Cho người làm công điều khiển phương tiện không có phù hiệu, với số tiền xử phạt là 14 triệu đồng.
Tổng mức xử phạt là 20,7 triệu đồng.
Ngoài bị phạt tiền, tài xế taxi còn bị xử phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong 2 tháng.
Với muôn ngàn kế sách do những tài xế taxi.
Xe công nghệ dù tung ra để lấy cước xe với giá cao hơn.
Đã gây nên tình trạng mất an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Sự lo lắng bức xúc rất lớn của nhiều người dân, của hành khách, của du khách nước ngoài.
Đến và đi tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Các cơ quan chức năng của thành phố cần siết chặt những biện pháp quản lý.
Để giải quyết vấn nạn tận gốc ngày càng được che đậy dưới nhiều hình.